hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Sách ngày hôm nay. Ngày 7 tháng 2, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa phối hợp với trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn trao trả 6 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép. Trước đó vào ngày 14 tháng 1 năm 2022, 6 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Với mục đích tìm kiếm việc làm tại các nhà xưởng cơ khí, quán bar.
Đã bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ.
Các công dân này đã được đưa đi cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời để phục vụ công tác điều tra xác minh.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố tăng cường các hoạt động truyền thông.
Vận động người dân đi tiêm mũi 2, mũi 3 vaccine Abdala.
Trong tháng 2 năm 2022, kiên quyết không để vaccine phải hủy bỏ do hết hạn sử dụng.
Bộ Y tế nêu rõ đây là nhiệm vụ hết sức quan trọng và cấp bách.
Đề nghị đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Khẩn trương chỉ đạo và hoàn thành trong tháng 2 năm 2022.
Nếu tỉnh nào để vaccine Abdalla phải hủy bỏ do hết hạn sử dụng.
Thì bí thư tỉnh ủy và thành ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Phải chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.
Sau khi khối lớp 1 đến 6 ở ngoại thành trở lại trường từ ngày 10 tháng 2.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ đề xuất với thành phố thời điểm học sinh nội thành đi học trực tiếp.
Với học sinh từ lớp 1 đến lớp 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất chủ trương bước 1.
Sẽ cho học sinh tại 18 huyện thị xã đi học trực tiếp từ ngày mười tháng 2.
Với học sinh tiểu học và lớp 6 nội thành, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Sau khi cho đối tượng học sinh này tại 18 huyện ngoại thành đi học trực tiếp.
Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ có đánh giá sơ bộ.
Nếu đảm bảo an toàn thì dự kiến từ ngày 21 tháng 2 sẽ có kế hoạch cho học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 6 tại 12 quận được đến trường.
Quý vị thân mến, mỗi dân tộc đều có những bản sắc văn hóa riêng.
Với những nét văn hóa truyền thống đặc sắc và ấn tượng có từ lâu đời.
Người Bà Thẻn tỉnh Tuyên Quang hiện nay vẫn giữ được nhiều nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình.
Trong đó độc đáo nhất là lễ hội nhảy lửa.
Lễ hội này thường được tổ chức vào ngày 16 tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Để tạ ơn thần linh phù hộ cho một năm mùa màng tươi tốt.
Cuộc sống no ấm, dân làng khỏe mạnh, không ốm đau bệnh tật.
Theo quan niệm của đồng bào dân tộc Pà Thẻn, ngọn lửa tượng trưng cho sự sống.
Sự ấm no hạnh phúc và không thể thiếu trong đời sống.
Lễ nhảy lửa của dân tộc Pà Thẻn đã trở thành một nét đẹp sinh hoạt văn hóa tâm linh.
Thể hiện sức mạnh phi thường của con người, dám đương đầu với khó khăn, thách thức.
Trong đời sống tinh thần của người Pà Thẻn luôn quan niệm có các vị thần che chở, giúp đỡ.
Trước khi bắt đầu lễ hội, thầy Mo phải làm lễ cầu thần linh, xin cho dân làng mở hội.
Sau nghi thức cầu thần linh kéo dài 1 đến 2 giờ, các chàng trai Pà Thẻn bắt đầu tham gia lễ hội nhảy lửa.
Họ nhảy múa trên đống than hồng rực mà không hề sợ hãi hay cảm thấy bỏng rát.
Người này nối tiếp người kia, cứ thế lễ hội chỉ kết thúc khi đống lửa đã tàn hết.
Ngoài việc tạ ơn thần linh.
Thì lễ nhảy lửa của người Pà Thẻn còn mang ý nghĩa gắn kết cộng đồng.
Nhắc con cháu nhớ về ân đức của tổ tiên.
Từ đó mà chăm chỉ làm ăn, rèn luyện sức khỏe.
Cũng vì thế mà chỉ những chàng trai trẻ mới được lựa chọn để nhảy lửa.
Nếu đúng phong tục là diễn ra vào cuối tháng 10 âm lịch hàng năm.
Khi mà mùa màng đã thu hoạch xong.
Thì làm lễ để thờ thần lửa, tạ ơn thần lửa đã phù hộ độ trì trong một năm.
Làm ăn là.
An khang thịnh vượng.
Đối với cái lễ nhảy lửa thì là.
Chỉ có đàn ông người Pà Thẻn tham gia được.
Phụ nữ và nam giới của các dân tộc khác cũng không tham gia được.
Đấy là một cái rất riêng của người Pà Thẻn.
Và cái hình ảnh tượng trưng thì rất là sinh động và rất là huyền bí.
Mà nó thể hiện cái sức mạnh của người đàn ông của dân tộc Pà Thẻn.
Lễ hội nhảy lửa còn là một di sản văn hóa mang tính đại diện.
Tộc người, được biết đến như một bản sắc riêng của cộng đồng người Pà Thẻn.
Khi nhắc đến lễ hội nhảy lửa, người ta nghĩ ngay đến người Pà Thẻn và ngược lại.
Đây cũng là lễ hội duy nhất của người Pà Thẻn còn duy trì đến ngày nay.
Với giá trị văn hóa đặc sắc, năm 2013, lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn.
Được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Tỉnh Tuyên Quang đang từng bước xây dựng lễ hội nhảy lửa.
Trở thành sản phẩm du lịch đặc thù trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Và các ngày lễ hội trong năm của đồng bào dân tộc Bà Thẻn.
Anh là người miền Tây Nam Bộ thì thật ra mà nói từ hồi xưa tới giờ.
Thì anh chưa bao giờ mà xem cái lễ hội múa lửa như thế này.
Đây là lần đầu tiên mà anh trải nghiệm cái lễ hội múa lửa.
Cảm nhận của anh thì nó rất là mới mẻ, anh cũng muốn được xem thử.
Xem thử coi là cái ở đây cái nét văn hóa này nó như thế nào.
Để mình trải nghiệm được, mình về mình có thể là mình chia sẻ với lại.
Anh em bạn bè ở miền Tây Nam Bộ.
Lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn đã có lịch sử lâu đời.
Và được gìn giữ, duy trì qua nhiều thế hệ.
Lễ hội không chỉ phản ánh vai trò và địa vị của những người thầy cúng.
Trong xã hội trước kia mà còn là bằng chứng thể hiện những yếu tố văn hóa.
Tín ngưỡng nguyên thủy sơ khai, niềm tin vào thế giới thần linh.
Và những thế lực siêu nhiên.
Lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn có lịch sử lâu đời.
Được truyền lại qua nhiều thế hệ.
Theo quan niệm của đồng bào Pà Thẻn thì ngọn lửa tượng trưng cho sự sống.
Sự ấm no hạnh phúc và không thể thiếu trong đời sống.
Nhảy lửa là lễ hội tiêu biểu của người Pà Thẻn, được biết đến như một bản sắc riêng.
Lễ nhảy lửa cũng là lễ hội duy nhất của người Pà Thẻn còn được duy trì cho đến ngày nay.
Thưa quý vị, ở một số quốc gia trên thế giới thì biển số ô tô đẹp được coi là kho tài sản lớn.
Và việc đấu giá được thực hiện từ lâu.
Còn tại Việt Nam thì Bộ Công an đang xây dựng và tiếp tục hoàn thiện.
Đề án thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số.
Thông qua đấu giá để trình chính phủ xem xét.
Hiện thì người dân rất quan tâm, kỳ vọng đề án này sớm được triển khai trong thực tế.
Để họ có cơ hội sở hữu những chiếc biển số đẹp theo ý muốn của mình.
Đề án này sẽ mang lại những lợi ích cho người dân cũng như là nhà nước như thế nào?
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có mời tới trường quay tiến sĩ Khương Kim Tạo.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Để giúp quý vị hiểu rõ hơn về những lợi ích của đề án.
Vâng, trước hết trân trọng cảm ơn tiến sĩ Khương Kim Tạo đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, với cương vị là một chuyên gia giao thông.
Thì ông có thể đánh giá như thế nào về cái nhu cầu biển số đẹp trong nhân dân hiện nay?
Tôi nói rằng là hiện nay ở Việt Nam chúng ta.
Cái nhu cầu nhân dân mong muốn có một cái biển số xe đẹp là rất lớn.
Ở góc độ là người ta quan niệm là các cái năm số cuối giống nhau.
Thì gọi là ngũ quý và có thể là bốn số thì tứ quý.
Ba xuống là tam quý.
Ngoài ra thì có thể là các cái số liên quan đến ngày sinh.
Liên quan ngày cưới, liên quan đến phong thủy.
Và người ta có thể tùy theo ý thích của mỗi người.
Người ta có những nhu cầu mong mỏi rất là khác nhau.
Và cái này đang là để chúng ta có thể tạo điều kiện cho người dân.
Có thể tiếp cận được cái vấn đề sử dụng những biển số theo ý muốn.
Chúng ta ngành công an đang muốn tổ chức.
Việc tổ chức đấu giá biển số xe.
Thì tôi cho rằng đây là một cái hoạt động.
Rất là tích cực để đáp ứng được cái mong mỏi của xã hội.
Vâng, vậy thì ông đánh giá như thế nào về lợi ích của đề án này trong thực tế ạ?
Khi mà cái đề án này mà triển khai.
Thì sẽ mang lại một số cái lợi ích thế này.
Cái thứ nhất là đáp ứng được cái mong mỏi của nhân dân.
Nhu cầu nhân dân.
Cái thứ hai là tăng được cái ngân sách thu nhập của nhà nước.
Đỡ lãng phí một số cái mảng tài nguyên.
Mà chúng ta từ xưa nay chúng ta không để ý đến.
Và cái thứ ba là chúng ta giải quyết tốt.
Cái công tác quản lý trong cái việc mà cung cấp biển số xe.
Bởi vì hiện nay rất nhiều người mong mỏi mà lại không được cấp.
Dẫn đến là chạy trọt rồi là nhiều cái phức tạp.
Gây khó khăn cho công tác quản lý.
Thì tôi nghĩ rằng nếu mà ta làm thế này thì nó minh bạch hơn.
Và sẽ là tạo điều kiện cho cái việc quản lý biển số xe tốt.
Vâng, theo thông báo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Thì hiện nay đề án được xây dựng theo hai phương án.
Trong đó phương án thứ nhất là quy định người trúng đấu thầu biển số xe.
Được sử dụng.
Nhưng mà sẽ không được phép là chuyển nhượng cái biển số mà mình đã trúng đấu giá.
Và phương án thứ hai là người trúng đấu giá biển số xe thì được sử dụng.
Được chuyển nhượng, được thừa kế, được tặng cho.
Thậm chí là được thế chấp biển số trúng đấu giá.
Vậy thì cá nhân ông sẽ ủng hộ theo phương án nào và vì sao ạ?
Tôi nghĩ rằng là tôi sẽ ủng hộ phương án 1.
Bởi vì cái phương án 1 thì nó vừa đáp ứng được cái mong mỏi của nhân dân.
Nhưng lại vừa đảm bảo quản lý tốt hơn.
Và nó đỡ phức tạp cho xã hội.
Thế còn cái phương án thứ hai.
Quan niệm cái biển số xe là tài sản.
Nó có cái gì đấy chúng tôi rất là trăn trở.
Bởi vì mục đích của chúng ta sinh ra cái biển số xe để quản lý ô tô.
Chứ không phải sinh ra cái biển số xe để biến nó thành hàng hóa.
Và khi mà đã chúng ta quan niệm đấy nó là một cái tài sản.
Thì khi đó là mang thế chấp rất là phức tạp.
Ví dụ như bây giờ một người người ta thích cái biển số xe đẹp.
Có thể người ta trả đến 1-2 tỷ đồng.
Nhưng mà cái đấy mang vào ngân hàng.
Để trích ra, để rút ra.
Vay được khoảng 1 tỷ đồng.
Sau đó cái biển số xe đấy sau này không ai thích nữa.
Thì có thể bán đến 1 triệu đồng không bán được.
Vậy thì nó gây ra tạo một cái phức tạp của xã hội.
Mà cái đấy không đáng có.
Mà cái việc mà người ta mang thế chấp như thế.
Thì nhà nước có được gì đâu.
Đấy, còn khi mà chúng ta tổ chức đấu giá.
Chúng ta còn thu phí nhà nước.
Thế thì tôi nghĩ rằng là cái này chúng ta cân nhắc.
Bởi vì tôi thấy rất trăn trở.
Khi mà chúng ta biến cái biển số xe.
Thành cái hàng hóa.
Mà mục tiêu mà chúng ta sử dụng biển số xe.
Để quản lý nó bị phá vỡ đi.
Bởi vì người ta mua đi bán lại.
Chúng ta không biết được cái biển số xe nó nằm ở đâu.
Vì mục tiêu chúng ta muốn có biển số xe.
Để chúng ta biết rằng là.
Ai là người đang sử dụng cái ô tô đó.
Và khi mà gây tai nạn giao thông.
Hay là có những vấn đề này khác.
Thì chúng ta còn truy cứu được con người.
Thế còn nếu mà chúng ta để người ta mua đi bán lại.
Thì tất nhiên trong luật chúng ta quy định là.
Khi mua đi bán lại phải qua công an.
Nhưng mà thực ra dân mình có đi qua công an đâu.
Người ta mua đất người ta còn chả qua ai cả.
Người ta cứ bán cho nhau và cứ viết tay.
Cứ thế thôi.
Và như vậy thì sau một thời gian.
Chúng ta không biết được cái biển số của chúng ta.
Đang nằm ở tay ai nữa.
Và như vậy chúng ta làm sao quản lý được.
Thì cái này chúng ta nên cân nhắc.
Vâng, có ý kiến cho rằng là nếu như mà.
Đề án đấu giá biển số này được áp dụng.
Thì liệu rằng có thể xảy ra.
Những cái mâu thuẫn nào đó với quy định luật hiện hành.
Lúc này không ạ?
Và chúng ta liệu có khắc phục điều đó không?
Tôi nghĩ rằng là.
Nhiều người quan niệm rằng là.
Khi chúng ta tổ chức đấu giá.
Thì nó sẽ có mâu thuẫn với các cái luật.
Ví dụ luật giao thông đường bộ.
Là nghiêm cấm các hành vi mua bán, trao tặng.
Các vấn đề biển số xe.
Thì cái đấy là đúng thôi.
Bởi vì nếu chúng ta quan niệm là.
Khi người ta trúng đấu giá.
Thì người ta quan niệm đấy là.
Nó như là một cái tài sản của người ta.
Thì khi đó mới thành vấn đề phức tạp.
Còn nếu chúng ta.
Bây giờ chúng ta tổ chức đấu giá.
Gắn vào một cái ô tô cụ thể.
Của một con người cụ thể.
Người ta có nhu cầu.
Thì chúng ta không nên quan niệm đấy là.
Vấn đề mua bán của nhà nước với nhân dân.
Mà quan niệm đấy là chúng ta thu phí.
Bởi vì hiện nay chúng ta vẫn thu phí cơ mà.
Chỉ có điều là chúng ta thu phí thấp thôi.
Mỗi một cái ô tô chúng ta gắn.
Một cái biển số chúng ta phải có thu phí.
Vậy thì bây giờ chúng ta gắn.
Một cái biển số đẹp.
Chúng ta có thể xin ý kiến chính phủ.
Để tổ chức thu phí với một mức khác nhau.
Và cái thu phí đấy.
Chúng ta có thể đưa ra một cái khung.
Là cái khung tối thiểu.
Còn cái khung trên.
Là có thể là theo nhu cầu của con người.
Ví dụ như là một người người ta chùa người ta.
Muốn cái số đẹp.
Người ta sẵn sàng người ta nộp 1 tỷ đồng.
Để người ta thu phí cho nhà nước.
Thì tôi nghĩ rằng.
Này cái nó không có vướng gì về luật cả.
Luật không có cấm chúng ta là thu phí bao nhiêu.
Mà cái này chúng ta chỉ cần là.
Sao minh bạch.
Bộ Tài chính và các bộ liên quan.
Có thể thống nhất cái phương án thu phí.
Đối với cái số đẹp.
Và khi đó là khi người nào.
Chung tốt đẹp sẽ nộp phí.
Vâng, tiến sĩ Khương Kim Tạo.
Ông có thể chia sẻ những cái kinh nghiệm.
Triển khai đấu giá xe tại các quốc gia trên thế giới.
Và liệu Việt Nam chúng ta có thể học tập.
Được điều gì ở họ không ạ?
Tôi nghĩ rằng thế giới người ta vẫn có tổ chức cái này.
Nhưng người ta không làm như là chúng ta nghĩ.
Người ta làm theo hướng là thế này.
Ai muốn thích.
Cái số nào thì cứ đăng ký.
Và nếu khi đăng ký.
Thì người ta quy định một cái trần tối thiểu.
Ví dụ như Việt Nam mình quy định là 5 triệu đồng.
Một cái số đẹp.
Ví dụ tối thiểu là như thế.
Thế thì người nào mà có ngày sinh tháng đẻ.
Hay là cần cái số nào đó.
Thì cứ đăng ký là người ta cho.
Người ta cho.
Và được cấp cái số đó và chỉ thu ngần ấy phí thôi.
Nhưng mà nếu cùng một lúc mà nhiều người.
Cũng thích số đấy.
Thì mới sinh ra vấn đề đấu giá.
Chỉ đấu giá khi mà có từ hai người trở lên thôi.
Thì mới đấu giá.
Và đấu giá có thể đến mức nào?
Mà người nào giá cao nhất thì người sẽ được.
Và như vậy chúng ta có thể quy định mức trần.
Để mà nhận một cái số đẹp.
Có thể chỉ 1 triệu, 2 triệu thôi.
Đấy, và như vậy thì.
Ngày sinh của một người có thể là không trùng.
Chung với người khác.
Nhưng mà người khác không thích.
Thì người ta đăng ký.
Thì cho người ta luôn và thu người ta 2 triệu.
Ví dụ thế là xong.
Thế nhưng mà nếu mà một con số 5 số 9 năm.
Coi như là ngũi quý.
Mà khi đó quá nhiều người thích.
Thì khi đó là tiến hành đấu giá.
1.000 người thích.
Thì cả 1.000 người tham gia đấu giá.
Và có thể nâng từ 1 2 triệu.
Lên đến một vài ba tỷ.
Và như vậy cái người nào trúng.
Thì chúng ta gắn cái biển số cho cái xe của người đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là cách làm như thế thì.
Nó không bị vướng vào cái vấn đề liên quan đến luật.
Chúng ta không cơ.
Đây là vấn đề chúng ta thu phí.
Để gắn biển số.
Với những biển số đẹp.
Chúng ta nêu rõ như thế và cái này thống nhất.
Cho bộ ngành thì tôi nghĩ rằng là chúng ta không nhất thiết.
Cứ phải cái gì cũng báo cáo qua Quốc hội.
Vâng, một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn.
Tiến sĩ Khương Kim Tạo đã dành thời gian.
Cho truyền hình Công an Nhân dân vào một buổi sáng sớm như thế này ạ.
Và đã có những chia sẻ hết sức là cụ thể.
Vâng thưa quý vị.
Hiện tại thì Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Cho biết là nếu như chính phủ và quốc hội.
Đồng ý cho thực hiện triển khai đề án.
Thì sẽ được thực hiện công khai trực tuyến.
Trong giai đoạn thí điểm thì cơ quan chức năng.
Sẽ lựa chọn phương án người trúng đấu giá.
Biển số xe được sử dụng nhưng không được phép.
Chuyển nhượng. Theo cơ quan quản lý.
Thì việc đấu giá biển số xe trước hết là để.
Đáp ứng nhu cầu của người dân, tăng cường.
Quản lý, sau đó thì mới tăng thêm.
Nguồn thu cho ngân sách nhà nước. Tính ra.
Là mỗi năm có thể thu tới gần 10.000 tỷ đồng.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay cũng xin được.
Tạm dừng tại đây và trong phần tiếp theo của chương trình.
Mời quý vị cùng đến với thông tin về những.
Chính sách mới có hiệu lực trong tháng 2.
Từ ngày 12 tháng 2, quy định tổ chức.
Hội thi giáo viên dạy giỏi là.
Dựa trên sự tự nguyện của giáo viên không.
Ép buộc, không tạo áp lực cho thầy cô tham gia.
Đảm bảo tính trung thực, dân chủ.
Công khai, minh bạch, công bằng.
Khách quan và đảm bảo thực chất.
Đảm bảo đúng quy định của chính sách.
Pháp luật của nhà nước, quy định của ngành.
Học sinh Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Xin học được gia hạn thêm 3 tuổi.
So với tuổi quy định của từng cấp học.
Đây là quy định mới nổi bật tại thông tư 50/2011.

Và Đào tạo ban hành sửa đổi, bổ sung.
Một số điều của quy định chuyển trường.
Và tiếp nhận học sinh học tại các trường.
Trung học cơ sở và trường trung học phổ thông.
Ban hành kèm theo quyết định số 51 2002.

Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2000.
từ ngày mười năm tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi hai, các cơ sở giáo dục cần tổ chức.
Khám sức khỏe cho người học khi mới.
Nhập học và định kỳ ít nhất.
Năm một lần trong mỗi năm học.
Thực hiện theo dõi kiểm tra sức khỏe người học.
Phát hiện các yếu tố nguy cơ sức khỏe, bệnh tật để dự phòng, điều trị hoặc chuyển tuyến điều trị theo quy định của pháp luật. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền.
Hình Công an Nhân dân, những số báo ra trong sáng ngày.
hoặc chuyển tuyến điều trị theo quy định
Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 đã khép lại với ngành giao thông vận tải đẩy nhanh tiến.
Các dự án giao thông trọng điểm.
Là nhiệm vụ cần triển khai ngay từ đầu năm.
Để kịp hoàn thành các mục tiêu đề ra.
Những công trình giao thông trọng điểm quốc gia.
Đã, đang và sẽ luôn nhận được sự quan tâm.
Đặc biệt của chính phủ. Điều này có thể thấy rõ.
Từ những chuyến khảo sát xuyên Việt và xuyên Tết.
Do đích thân Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thực hiện trong những ngày đầu năm mới.
Một trong những điều Thủ tướng quan tâm nhất.
Trong chuyến khảo sát này là làm sao.
Để các công trình giao thông mang tính huyết mạch.
Phải được hoàn thành đúng tiến độ.
Tạo cú hích cho đà phát triển kinh tế đất nước.
Tại tất cả các dự án đến kiểm tra.
Thủ tướng đều tìm hiểu rất kỹ.
Về thực trạng tiến độ triển khai.
Những vướng mắc đang tồn tại để tìm giải pháp tháo gỡ.
Báo Công an Nhân dân thông tin.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết.
Nghị định số 15 quy định chính sách miễn và giảm thuế.
Theo nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Về chính sách tài khóa tiền tệ.
Hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, cơ sở kinh doanh tính thuế VAT.
Theo phương pháp khấu trừ.
Được áp dụng mức thuế xuất giá trị gia tăng 8.
Đối với hàng hóa dịch vụ.
Đang áp dụng mức thuế suất 10%.
Trừ các nhóm hàng hóa dịch vụ.
Gồm viễn thông, tài chính, ngân hàng, chứng khoán.
Bảo hiểm, bất động sản, kim loại.
Và sản phẩm từ kim loại đúc sẵn.
Sản phẩm khai khoáng, dầu mỏ tinh chế.
Sản phẩm hóa chất, sản phẩm hàng hóa.
Và dịch vụ chịu thuế thu nhập đặc biệt.
Công nghệ thông tin.
Cũng liên quan đến chính sách giảm thuế VAT.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin.
Mặc dù trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Song các mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Không tăng giá đột biến.
Đặc biệt việc chính phủ giảm thuế giá trị gia tăng VAT.
Cho hầu hết các hàng hóa dịch vụ.
Sẽ có tác dụng kích cầu tiêu dùng.
Theo tính toán của Bộ Tài chính.
Việc giảm thuế VAT sẽ khiến cho nguồn thu ngân sách.
Nhà nước giảm khoảng 49,4 nghìn tỷ đồng.
Số tiền thuế được hỗ trợ này.
Sẽ góp phần giúp cho doanh nghiệp, người dân.
Vượt qua khó khăn do tác động của dịch covid mười chín.
Đồng thời có tác dụng kích thích tiêu dùng.
Đầu tư qua đó đóng góp vào kết quả.
Khôi phục lại nền kinh tế của đất nước.
Sau dịch bệnh và góp phần thực hiện an sinh xã hội.
Báo Công an Nhân dân thông tin.
Về tình trạng xe qua trạm phải trả tiền mặt.
Trong khi tài khoản giao thông vẫn trừ tiền.
Đó là một trong những bất cập.
Được Bộ Giao thông Vận tải nêu ra.
Trong báo cáo vừa được gửi tới Thủ tướng Chính phủ.
Về việc triển khai hệ thống thu phí đường bộ.
Theo hình thức điện tử tự động.
Không dừng etc.
Theo Bộ Giao thông Vận tải.
Do hệ thống ETC lần đầu tiên được triển khai.
Tại Việt Nam, việc quản lý vận hành.
Hệ thống liên quan đến nhiều đối tượng.
Vì vậy vẫn còn tồn tại một số lỗi và bất cập.
Gây bức xúc cho chủ phương tiện.
Như xe qua trạm phải trả tiền mặt.
Trong khi tài khoản giao thông vẫn trừ tiền.
Ngoài ra cũng xảy ra tình trạng nhiều phương tiện.
Chưa đủ điều kiện vẫn đi vào cửa dành riêng.
Cho thu phí etc.
Đây là những lỗi cần tiếp tục phải hoàn thiện.
Khắc phục trong thời gian tới.
Trên báo Tuổi Trẻ thông tin.
Vào ngày 7 tháng 2, nhiều doanh nghiệp.
Thương nhân kinh doanh ngành xăng dầu.
Khẳng định bán xăng dầu lỗ.
Nhiều cây xăng kêu hết hàng, đóng cửa không bán.
Thông tin cũng cho biết các doanh nghiệp đầu mối.
Cũng kêu khó trong khi Bộ Công Thương.
Đang đốc thúc tìm cách điều phối.
Đại diện Bộ Công Thương cho biết đã nắm được.
Thực trạng này và có.
Báo cáo đánh giá gửi chính phủ.
Nhằm có phương án xử lý.
Công điện của Bộ trưởng Bộ Công Thương đã yêu cầu.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm đơn vị nào.
Găm hàng chờ tăng giá.
Cửa hàng phải đóng cửa vì lý do chính đáng như hết xăng.
Bộ sẽ phối hợp điều phối và cung ứng.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ thông tin.
Sau chỉ đạo của Cục Hàng không Việt Nam.
Trên trang web của các hãng bay trong nước.
Từ ngày bảy đến ngày 12 tháng 2.
Đã xuất hiện nhiều vé hạng phổ thông.
Vào khung giờ ban đêm.
Giá vé tuy có giảm nhiệt.
Song vẫn ở mức cao gấp 2 đến 3 lần.
So với ngày bình thường.
Theo thông tin, trong vòng 6 ngày.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ phân bổ cho các hãng.
Với số lượng tăng thêm khoảng 100 chuyến bay.
Vào khung giờ ban đêm.
Hệ thống bán vé của Vietnam Airlines, Vietjet.
Bamboo Airways đã có nhiều chuyến bay.
Mở bán vé hạng phổ thông.
Giá từ 3,2 đến 4 triệu đồng một vé.
chặng Hà Nội tp hcm.
Dù trước đó đã có thông báo hết vé vài ngày liền.
Chỉ còn hạng vé thương gia từ 9 đến 10 triệu đồng một vé.